Bé nhẹ cân còi cọc quá.
Thì nghe mách nhau.
Thì mua thịt cóc về để làm thịt cho trẻ em ăn.
Việc này thì không biết là có đúng hay không.
Và cho xin được hỏi.
Hai vị khách mời luôn là việc ăn thịt cóc như vậy.
Có ảnh hưởng gì đến hệ tiêu hóa hay không?
Trước tiên xin được mời Phó Giáo sư Lâm ạ.
Vâng, thực ra thì chúng ta biết rằng thịt cóc cũng là một thịt mà cung cấp protein.
Và trong thịt cóc thì cũng giàu kẽm.
Mà chúng ta biết rằng kẽm thì nó cũng liên quan đến.
Cho hồi phục cái niêm mạc đường tiêu hóa rất là tốt.
Nhưng mà tôi cũng khuyên là các mẹ đừng có bảo nhau.
Mà cho con ăn thịt cóc thì rất nhiều vụ ngộ độc thịt cóc.
Do trong da này, trong trứng, trong gan của con cóc.
Có rất nhiều các cái độc tố.
Mẹ không biết chế biến thì rất dễ xảy ra.
Mà thực tế đã có nhiều ca tử vong do ngộ độc thịt cóc.
Thì tôi khuyên là chúng ta không nên mua thịt cóc để cho con ăn.
Mà ngay cả như Viện Dinh dưỡng chúng tôi cũng có từ xa xưa đến nay.
Hiện nay thì vẫn sản xuất cái bột cóc, bột thịt cóc.
Nhưng mà chúng tôi phải mua ở một cái địa chỉ tin cậy.
Người ta biết cách chế biến khi còn tươi.
Và trước khi đưa vào chế biến bao giờ chúng tôi cũng phải kiểm tra độc tố.
Thì mới đưa vào sản xuất sản phẩm cho trẻ em.
Chứ còn nếu mà chúng ta lại mua cái thịt cóc tươi ở thị trường cho con ăn.
Thì rất là nguy hiểm.
Thì tôi khuyên là không nên cho ăn thịt cóc tươi.
Mà mẹ mua những người bán rong rất nguy hiểm.
Vâng, bán rong rất nhiều, ai cóc đi, ai cóc đi.
Đúng không ạ? Làm luôn tại chỗ.
Rất nhiều bà mẹ đã từng mua như vậy và làm để cho con ăn.
Vậy thì ăn thịt cóc như vậy có ảnh hưởng đến hệ tiêu hóa của trẻ nhỏ không ạ?
Vâng, chúng ta khi nói đến cái chuyện mà thịt cóc.
Thì chúng ta lại quay trở lại với những cái năm 70, 80.
Khi mà tỷ lệ trẻ em suy dinh dưỡng của chúng ta rất là nhiều.
Và trong cái điều kiện của chúng ta lúc đấy.
Thì thịt lợn, thịt gà hay thịt bò đều rất là hạn chế.
Thì với những cái bạn mà bị suy dinh dưỡng.
Thì thường được nuôi dưỡng bản thân tôi.
Ngày trước cũng được mẹ nuôi bằng thịt cóc.
Bởi vì là người ta nhận thấy rằng.
Trong một cái chế độ thực phẩm mà rất là ít như thế.
Thì trong thịt cóc nó rất giàu chất đạm.
Và rất giàu chất kẽm.
Tại vì những bạn mà đã suy dinh dưỡng thì bao giờ cũng thiếu kẽm.
Và trong cái điều trị của những bạn suy dinh dưỡng.
Hay là trong những cái bạn mà bị tiêu hóa của chúng tôi bị tiêu chảy.
Thì bao giờ trong chế độ điều trị người ta cũng phải bổ sung thêm kẽm vào.
Thế cho nên có lẽ là xuất phát từ những cái chuyện như vậy.
Cho nên ngày nay thì các bà mẹ cứ bà mẹ nọ thì bảo bà mẹ kia.
Nhưng mà đời sống hiện nay của chúng ta thì.
Chúng ta có một cái điều kiện về mặt tài chính tốt hơn.
Các cái thực phẩm mà có nguồn gốc rõ ràng.
Cũng như là những cái thực phẩm mà có chất lượng tốt của chúng ta cũng nhiều hơn.
Như vậy thì chúng ta tốt nhất là hãy lựa chọn.
Những cái thực phẩm mà có nguồn gốc rõ ràng.
Những cái thực phẩm tốt mà để cho con ăn.
Thế còn lại nếu như mà chúng ta bổ sung kẽm.
Thì nó có tốt gì cho đường tiêu hóa không?
Thì kẽm là một cái yếu tố vi lượng mà rất là quan trọng đối với đường tiêu hóa.
Cái quan trọng thứ nhất là nó làm thay đổi và đổi mới các cái tế bào biểu mô ruột.
Và chính vì như vậy nó làm cho đường tiêu hóa của chúng ta nó khỏe mạnh.
Cái thứ hai là kẽm nó tham gia vào một trong những cái chu trình chuyển hóa.
Cũng như tiêu hóa thức ăn.
Thế cho nên là có kẽm thì làm cho các cháu nó ăn ngon miệng hơn.
Và nó ăn được nhiều hơn.
Vấn đề thứ ba nữa là kẽm nó đóng một cái vai trò rất là quan trọng.
Trong cái sự phát triển của hệ miễn dịch của các em bé.
Thế do đó chúng ta bổ sung kẽm là chúng ta không chỉ bổ sung mỗi cho cái đường tiêu hóa thôi.
Mà chúng ta bổ sung trên toàn cơ thể.
Và ngày nay thì chúng ta cũng không thiếu gì các sản phẩm từ kẽm cả.
Mà những sản phẩm đấy có nguồn gốc rất là rõ ràng.
Rồi các dạng sử dụng thì cũng rất là dễ để dùng được.
Và các bác sĩ về dinh dưỡng cũng như bác sĩ sĩ nhi.
Thì cũng thường sẽ tư vấn cho cha mẹ với những em bé mà không may bị còi cọc, gầy yếu.
Hay những em bé bị tiêu chảy cấp, bị tiêu chảy kéo dài.
Bổ sung vào rồi.
Thì trên quan điểm của tôi thì nếu chúng ta đã có được những cái thứ tốt.
Và chúng ta kiểm soát được cái chất lượng của nó.
Thì nên dùng hơn so với cái việc mà chúng ta đi mua thịt cóc của những cái nguồn gốc nó không có rõ ràng.
Bởi vì ngộ độc cái nọc độc trong cái da cóc, gan cóc, trứng cóc.
Thì rất là nguy hiểm và nó ảnh hưởng đến tính mạng của các cháu.
Dạ vâng, chúng ta thấy.